Để chủ động phòng chống mùa dịch bệnh mùa đông xuân, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo mọi người dân cần quan tâm chủ động thực hiện các biện pháp nâng cao sức khỏe, phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ và đúng lịch, giữ ấm cơ thể khi thời tiết chuyển lạnh, ủ ấm cho trẻ khi đi xe máy, khi ra ngoài trời, khi làm việc ngoài trời.
Tránh tiếp xúc với những người đang có dấu hiệu bị các bệnh truyền nhiễm đường hô hấp.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, ăn chín, uống chín, ăn uống đủ chất, đủ dinh dưỡng.
Đảm bảo vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay với xà phòng, vệ sinh mũi họng hàng ngày, thực hiện tốt vệ sinh môi trường, vệ sinh gia đình, sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh.
Khi có các dấu hiệu nghi bị bệnh truyền nhiễm cần thông báo ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.